Tính tới 18 giờ chiều nay ngày 17 tháng 9, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc mới là những công dân trở về từ Uzbekistan ngày 2 tháng 9 và được cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Tính từ 6 giờ đến 18 giờ ngày 17 tháng 9, Việt Nam ghi nhận thêm 3 ca mắc COVID-19 mới đã được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, nâng tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam lên 1.066 ca.
Trong ngày, cả nước có thêm 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh.
Như vậy trong 1.066 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 940 ca, số ca còn đang điều trị là 91 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 30.653 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện 454 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 15.120 người, cách ly tại nhà và nơi lưu trú.